Tại xã Tân Tập, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đã tổ chức khánh thành giai đoạn 1.
Và khởi công xây dựng giai đoạn 2 cảng quốc tế Long An.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Và nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang tham dự buổi lễ.
Cảng quốc tế Long An có diện tích 147 ha, được chia làm 3 giai đoạn đầu tư.
Với tổng số vốn gần 10.000 tỷ đồng, khả năng tiếp nhận tàu tải trọng lên đến 100.000 tấn.
Cảng quốc tế Long An sẽ giúp giảm áp lực giao thông tại các cụm cảng trung tâm.
Của thành phố Hồ Chí Minh. Khi hoàn thành, cảng quốc tế Long An tạo động lực cho sự phát triển.
Kinh tế xã hội của Long An nói riêng và của cả vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung.